Từ năm 2012, Phú Yên đã là một trong 8 tỉnh tham gia dự án Nguồn lợi ven biển vì sự phát triển bền vững do Ngân hàng Thế giới tài trợ, góp phần bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Tuy nhiên, theo Ủy ban Nhân dân tỉnh này, hoạt động khai thác và chế biến thủy sản của ngư dân đến nay còn rất nhiều khó khăn.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, mặc dù thời gian qua, các chính sách hỗ trợ phát triển thủy sản mang lại hiệu quả lớn.
Nhưng hiện hơn 50% trên tổng số khoảng 7.300 tàu thuyền khai thác hải sản với gần 30.000 lao động của tỉnh chủ yếu hoạt động ven bờ.
Hiệu quả kinh tế thấp, nguyên nhân là do nguồn lợi thủy sản ngày càng cạn kiệt.
Trong khi đó, hầu hết các cửa biển thường xuyên bị cát bồi lấp, tàu thuyền khó ra khơi và vào neo đậu.
Giải quyết khó khăn vướng mắc này, tỉnh Phú Yên kiến nghị các bộ ngành trung ương sớm ban hành luật thủy sản sửa đổi.
Và ban hành đồng bộ các nghị định, thông tư hướng dẫn thực hiện để quản lý các hoạt động thủy sản hiệu quả bền vững.
Đồng thời sớm xem xét, sửa đổi quy phạm phân cấp tàu cá.